Xin kính chào quý vị khán giả, ngay sau đây sẽ là các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Thưa quý vị, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với đối tượng Vũ Quốc Sơn, 43 tuổi.
Trú tại phường Thành Nhất, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk để điều tra về hành vi giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là ông Phan Tiến Công, 46 tuổi.
Theo kết quả điều tra ban đầu vào trưa ngày 15 tháng 3, Sơn đến nhà một người quen ở cùng phường ăn nhậu và gặp ông Công cũng tới đây chơi.
Sau khi nhậu xong thì Sơn lên ghế ở phòng khách nằm nghỉ thì ông Công cầm một con dao dài khoảng 20 cm đến nắm cổ áo Sơn hù dọa và dùng tay tát trúng vào mặt Sơn.
Vì bực tức nên Sơn đã vào bếp lấy một con dao bầu dài khoảng 30 cm đâm trúng vào vùng ngực của ông Công, khiến nạn nhân gục xuống tại chỗ.
Thấy ông Công bị thương, Sơn cùng những người xung quanh đã đưa nạn nhân đi cấp cứu.
Tuy nhiên do bị thương quá nặng nên nạn nhân đã tử vong trước khi tới bệnh viện.
Và theo kết luận giám định pháp y thì ông Công tử vong vì vết thương thấu ngực trái làm thủng tim dẫn đến suy tuần hoàn cấp do mất máu.
Hiện vụ án đang được văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý Vũ Quốc Sơn theo quy định của pháp luật.
Vào đêm ngày 6 tháng 4, Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Công an huyện Bù Đăng đang tổ chức khám nghiệm điều tra làm rõ cái chết của một nam bác sĩ tử vong.
Tại phòng trọ vào tối cùng ngày. Nạn nhân là ông Nhâm Đức Tăng, 56 tuổi, trú tại thị trấn Đức Phong, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Theo đó vào khoảng 19 giờ tối cùng ngày, người dân trong khu phòng trọ phát hiện ông Tăng nằm bất động trên giường, tử vong từ trước trong tư thế nằm ngửa.
Nhận được tin báo, công an địa phương nhanh chóng có mặt phong tỏa hiện trường.
Theo người dân địa phương, ông Tăng làm bác sĩ khoa nội tại bệnh viện ở huyện Bù Đăng, nhiều năm nay ra thuê phòng trọ ở khu Đức Thiện, huyện Bù Đăng để sinh sống và làm việc.
Nguyên nhân vụ việc vẫn đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Tự đâm bản thân mình nhằm tạo hiện trường giả bị cướp tài sản, vụ việc hy hữu vừa xảy ra tại huyện Bình Chánh, tp Hcm.
Và chiều qua, Công an huyện Bình Chánh cho biết đơn vị đang củng cố hồ sơ xử lý đối tượng Lý Minh Tuấn sinh năm 1985, trú tại huyện Bình Chánh.
Về hành vi khai báo thông tin giả không đúng sự thật đến cơ quan tổ chức có thẩm quyền.
Theo nội dung trình báo.
Lý Minh Tuấn điều khiển xe máy đến bãi đất trống ở đường liên ấp 3, ấp 4, xã Phong Phú, huyện Bình Chánh.
Dừng xe đi vệ sinh thì bị hai đối tượng dùng cây gỗ tấn công.
Tuấn chống trả thì bị đối tượng dùng dao Thái Lan đâm vào đùi phải, cướp 27 triệu 500 nghìn đồng rồi tẩu thoát.
Tuấn sau đó được người dân đi đường đưa đi cấp cứu tại bệnh viện Chợ Rẫy.
Nhận được tin báo, công an xã Phong Phú đã báo cáo ngay cho ban chỉ huy công an huyện.
Cử lực lượng phối hợp điều tra truy xét, đồng thời cử cán bộ đến bệnh viện Chợ Rẫy làm việc với Tuấn.
Và qua điều tra ban đầu, lực lượng công an nhận định không có vụ cướp nào xảy ra.
Qua làm việc, đối tượng khai nhận do cha mẹ khó khăn làm ăn thua lỗ, Tuấn đã giấu vợ vay mượn bạn bè để giúp gia đình.
Vào sáng ngày 5 tháng 4, Tuấn dùng số tiền vợ gửi vào tài khoản là 27 triệu 500 ngàn đồng để trả nợ.
Lo sợ vợ biết chuyện này nên Tuấn đã mua một con dao Thái Lan rồi chạy xe máy đến bãi đất trống.
Tự đâm vào đùi để giàn cảnh bị cướp.
Hiện vụ việc vẫn đang được công an huyện Bình Chánh tiếp tục điều tra xử lý.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Liên Triểu, thành phố Đà Nẵng cho biết.
Đơn vị vừa truy xét và bắt giữ hai đối tượng gồm Lê Hoàng Vĩ và Đặng Ngọc Khánh.
Cùng chú tại xã Hòa Nhơn, huyện Hòa Vang là thủ phạm gây ra vụ cướp giật tài sản trên địa bàn.
Trước đó vào tối ngày 30 tháng 3, tại khu vực đường Hoàng Văn Thái.
Một người phụ nữ trú tại phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Chiểu đang trên đường đi.
Thì bị hai đối tượng áp sát xe máy giật túi xách, hậu quả làm nữ bị hại ngã xuống đường và bị thương rất nặng.
Tiếp nhận thông tin, công an quận Liên Chiểu phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an thành phố.
Và công an huyện Hòa Vang tập trung xác minh và nhận định Vĩ và Khánh là đối tượng gây nên vụ cướp giật táo tợn trên.
Tại cơ quan công an, cả hai khai nhận sau khi đi chơi về do hết tiền tiêu xài.
Nên khi phát hiện người phụ nữ đi xe một mình có mang túi xách đã bám theo và cướp giật tài sản của nạn nhân.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương cho biết vừa triệt phá thành công một nhóm lừa đảo.
Với thủ đoạn tinh vi là sử dụng đá thiên thạch và sừng tê giác giả để chiếm đoạt tài sản.
Công an tỉnh Bình Dương đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Hồ Hoàng Hôn.
Trú tại tp hcm và Tô Vũ Tiến trú tại Tây Ninh về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra, các đối tượng đã tạo dựng hình ảnh giả mạo, dàn dựng video hình ảnh về đá thiên thạch.
Sừng tê giác để rụ rỗ người nhẹ dạ cả tin tham gia đầu tư với hứa hẹn lợi nhuận cao.
Và để tạo lòng tin thì các đối tượng còn cho bị hại xem hình ảnh giả về các hợp đồng mua bán thiên thạch.
Có giá trị lớn, hình ảnh các đối tượng tiếp xúc với các lãnh đạo nhà nước.
Với thủ đoạn trên, các đối tượng đã lừa của một người đàn ông trú tại tỉnh Bình Dương hơn 3 tỷ đồng.
Cơ quan công an đã thu giữ 7 vật có hình dạng giống sừng động vật.
Một khối kim loại màu đen có hình dạng chưa xác định và nhiều vật chứng có liên quan.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tỉnh Bình Dương tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, hiện chỉ còn hơn một tháng nữa là đến kỳ nghỉ hè của các em học sinh.
Nắm bắt được tâm lý, nhiều phụ huynh sẽ tìm hiểu thông tin về các trại hè hướng nghiệp.
Nên nhiều đối tượng lừa đảo.
Đã giả mạo trang thông tin về hoạt động trại hè để lừa tiền.
Và gần đây trên mạng xã hội đã xuất hiện nhiều tài khoản mạng xã hội quảng cáo chương trình trại hè.
Dưới hình thức học kỳ công an có dấu hiệu lừa đảo chiếm đoạt tài sản của những người đăng ký tham gia.
Với mong muốn con mình được trải nghiệm, rèn luyện kỹ năng sống.
Nên trong dịp hè này, chị Dung có tìm hiểu trại hè kỹ năng học kỳ công an nhân dân.
Tuy nhiên, có rất nhiều website, trang mạng xã hội.
Quảng cáo thông tin, mời chào tham gia khóa học.
Khiến chị như rơi vào ma trận, không biết đâu là trang chính thống, đâu là giả.
Mình cũng thử hỏi một số cái trang thì các bạn ấy được tư vấn rất là nhiệt tình.
Nhưng mà mình thấy nó cứ thông tin nó không được cụ thể.
Khi mà mình hỏi lại các bạn ấy một số việc mà mình nghi vấn thì thường là không nhận được câu trả lời.
Cầu mình tải một cái app mình chưa sử dụng bao giờ, cái Telegram thì phải.
Đến lúc này mình cũng cảm thấy là có một cái gì đấy nó không đúng lắm.
Đầu tháng 4, công an nhiều tỉnh thành phố trên cả nước đã đưa ra cảnh báo về các trang Facebook.
Mang tên Trại hè kỹ năng học kỳ công an nhân dân, tổ chức trại hè miễn phí cho trẻ là lừa đảo.
Bộ phận tuyển sinh của chương trình trại hè học làm chiến sĩ công an.
Do báo Thiếu niên Tiền Phong và Nhi đồng.
Phối hợp với Học viện Cảnh sát Nhân dân tổ chức cũng liên tục nhận được cuộc gọi.
Để xác minh thông tin khóa học từ nhiều phụ huynh.
Ngay sau khi phát hiện vấn đề này, đơn vị tổ chức đã gửi cảnh báo đến nhà trường và phụ huynh.
Tuy nhiên, đã có những nạn nhân bị lừa đảo hàng chục triệu đồng.
Năm nay thật sự là cũng có rất nhiều các fanpage giả mạo chương trình này để lừa đảo các phụ huynh.
Ban tổ chức đã nhận được không dưới 10 cái thông tin của các trang fanpage giả mạo chương trình.
Và trang fanpage giả mạo của nó cũng rất đa dạng.
Rất nhiều hình thức, tôi xin khẳng định báo Thiếu niên Tiền Phong và Nhi Đồng.
Chỉ ký một chương trình phối hợp duy nhất với Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Chiều trò của các đối tượng này là sao chép toàn bộ nội dung.
Hình ảnh của các cuộc thi uy tín về fanpage giả.
Hòng lấy sự tin tưởng của phụ huynh và học sinh.
Để thu hút phụ huynh, giáo viên đăng ký cho học sinh tham gia.
Các trang này thường xuyên chạy quảng cáo để tăng tương tác.
Khi nạn nhân cắn câu, các đối tượng lừa đảo sẽ đưa vào group chat hoặc nhắn tin.
Trò chuyện trên app nhằm che giấu hành tung.
Tiếp đến, chúng yêu cầu phụ huynh muốn đăng ký cho con tham gia.
Thì phải thực hiện các thử thách, nhiệm vụ với số tiền tăng dần để hỗ trợ cuộc thi.
Nếu phụ huynh chuyển tiền thì các đối tượng sẽ chiếm đoạt và chặn liên lạc.
Các đối tượng đánh vào cái tâm lý là của phụ huynh, đó là rất là cần một cái đơn vị.
Có thể là quản lý, giáo dục con em mình trong cái dịp hè.
Thứ nữa đó là các đối tượng sẽ dẫn dụ người dùng.
Sẽ chuyển sang một cái kênh để mà trao đổi liên lạc khác.
Chẳng hạn như là cái kênh Telegram để mà hướng dẫn phụ huynh đăng ký.
Rồi thì có thể là chuyển cho các đối tượng trước một khoản tiền.
Và đặc biệt thì chúng tôi đánh giá là có một cái thủ đoạn tương đối mới.
Đó là các đối tượng có thể là gửi cho phụ huynh những cái đường link giả mạo.
Thì những cái đường link này nó có thể là dưới dạng cái file APK ở trên hệ điều hành Android.
Hoặc là một cái đường link nào đó mà có cái mã độc.
Cơ quan chức năng khuyến cáo để không bị lừa đảo.
Các phụ huynh nên tìm hiểu, đăng ký chương trình chạy hè.
Học làm chiến sĩ công an qua trang web và fanpage chính thức của ban tổ chức.
Mọi hình thức yêu cầu chuyển khoản vào tài khoản cá nhân.
hoặc thực hiện nhiệm vụ mới được tham gia chương trình chạy hè đều là lừa đảo.
Tòa án Nhân dân thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long vừa mở phiên tòa hình sự.
Xét xử sơ thẩm bị cáo Trần Ngọc Tú, sinh năm.
1987, trú.
Tại thành phố Vĩnh Long về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Và hai bị cáo Nguyễn Thành Vinh, Đặng Thế Hiển về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng vào ngày 10 tháng 8 năm 2023.
Hiển điều khiển xe mô tô chở Vinh đến khu vực phường 1 thành phố Vĩnh Long để mua ma túy.
Vinh đi vào tiệm game trên đường Võ Thị Sáu do Tú quản lý để mua ma túy.
Sau khi mua xong trên đường quay xe ra tìm nơi sử dụng.
Thì Hiển và Vinh đã bị công an phát hiện và bắt quả tang.
Qua xác minh điều tra, lực lượng công an tiến hành bắt giữ Tú và khám xét nơi kinh doanh tiệm game bắn cá.
Tại địa chỉ trên thì thu giữ nhiều bịch ni lông chứa chất ma túy.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Trần Ngọc Tú 10 năm tù giam về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Bị cáo Nguyễn Thành Vinh 5 năm tù và Đặng Thế Hiển 1 năm tù cùng vì tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Liên quan tới vụ việc một nữ sinh tử vong và hàng chục học sinh khác phải nhập viện ở thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Thông tin từ Ủy ban nhân dân thành phố Nha Trang vào ngày 6 tháng 4 cho biết, Công an thành phố Nha Trang cùng các cơ quan chức năng.
Đã tiếp cận nhiều quán ăn khác nhau trên địa bàn thành phố để thu thập thông tin, lấy mẫu thức ăn.
Phục vụ cho công tác kiểm nghiệm và điều tra làm rõ nguyên nhân.
Bước đầu UBND tp Nha Trang xác định trong sáng ngày 5 tháng 4, nhiều học sinh trường tiểu học Vĩnh Trường.
Trường Trung học cơ sở Trần Hưng Đạo, phường Vĩnh Trường, thành phố Nha Trang đã ăn sáng với nhiều món.
Tại các quán ăn khác nhau ở bên ngoài trường học.
Đến 6 giờ 45 phút sáng cùng ngày.
Hàng chục học sinh có triệu chứng chóng mặt, đau đầu, nôn ói nên nhà trường đã đưa đến cơ sở y tế.
Để khám và điều trị hoặc liên hệ phụ huynh đưa về nhà nghỉ ngơi và theo dõi sức khỏe.
Về trường hợp nữ sinh lớp 5 trên 4 trường tiểu học Vĩnh Trường tử vong ngoại viện.
Trước khi đến lớp, học sinh này cùng nhiều bạn khác đã ăn sáng ngoài cổng trường món sushi và uống nước ngọt.
Tuy nhiên chỉ sau khoảng 30 phút ăn uống xong thì cháu có biểu hiện muốn nôn và sùi bọt mép.
Và được nhà trường đưa đi cấp cứu lúc 7 giờ 33 phút sáng ngày 5 tháng 4.
Lãnh đạo UBND tỉnh Khánh Hòa và thành phố Nha Trang thống nhất chỉ đạo ngành y tế khẩn trương.
Và sớm có kết quả giải phẫu tử thi.
Trên cơ sở đó xử lý nghiêm các vi phạm đảm bảo đúng quy định.
Đề nghị nhà trường, chính quyền địa phương tiếp tục thực hiện tốt việc động viên thăm hỏi các gia đình học sinh.
Mặc dù chưa bước vào mùa nắng nóng nhưng tại Quảng Ngãi đã liên tiếp xảy ra vụ việc học sinh bị đuối nước khi tắm biển.
Thực tế cho thấy.
Việc trang bị cho các em thanh thiếu nhi những kỹ năng ứng phó khi gặp sự cố vẫn chưa được quan tâm đúng mức.
Ngày 2 tháng 4 tại biển Lệ Thủy, xã Bình Trị, huyện Bình Sơn.
Hai học sinh ở xã Bình Long, huyện Bình Sơn trong lúc tắm không may bị sóng lớn cuốn trôi ra xa.
Dẫn đến đuối nước khiến một học sinh tử vong, một học sinh phải cấp cứu tại bệnh viện.
Trước đó, ngày 29 tháng 3, một học sinh 10 tuổi ở thôn Phước Thiện 1, xã Bình Hải, huyện Bình Sơn.
Cùng bạn học đi tắm biển ở khu vực bãi biển thuộc bờ kè thôn Phước Thiện cũng đã bị đuối nước tử vong. Đúng rồi, là mấy cái chỗ này là ở đây người ta ví dụ như họ biết chừng họ cắm cờ ấy. Cho nên.
Khi thời tiết nắng nóng, các em thường rủ nhau ra biển tắm để được đùa nghịch thỏa thích.
Bản thân các em không hề để ý đến những nguy hiểm đang rình rập như nước sâu, chảy xiết, sóng lớn.
Cho các em thực hành về cái vấn đề đuối nước, rồi cách cứu đuối như thế nào.
Rồi mở các lớp tập huấn về có cái kỹ năng rút dây rút đồ để khi mà gặp rủi ro đuối nước.
Thì các em có thể là tự các em có thể xử lý hoặc là hô hoán khi gặp rủi ro trong cuộc sống.
Tại Việt Nam, tai nạn đuối nước đang cướp đi mạng sống của gần 2.000 trẻ em mỗi năm.
Và là một trong 10 nguyên nhân gây tử vong hàng đầu cho trẻ em.
Mỗi gia đình cần nâng cao ý thức.
Tạo môi trường an toàn cho trẻ, không để trẻ vui chơi tắm biển khi không đảm bảo an toàn.
Ngoài ra cần chủ động dạy trẻ kỹ năng bơi lội và giải quyết các tình huống nguy hiểm.
Có thể gặp phải khi tiếp xúc với nước.
Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế có công văn khẩn gửi Sở Y tế tỉnh Tiền Giang.
Viện Pasteur tp hcm đề nghị các đơn vị tăng cường công tác phòng chống cúm gia cầm lây sang người.
Sau khi ghi nhận ca mắc cúm Ah9 đầu tiên tại Việt Nam.
Bệnh cúm da cầm trên người hiện chưa có thuốc điều trị đặc hiệu cũng như chưa có vaccine phòng bệnh.
Để chủ động phòng chống bệnh cúm lây từ gia cầm sang người, người dân cần thực hiện tốt các biện pháp như sau.
Không ăn da cầm, các sản phẩm da cầm ốm, chết và không rõ nguồn gốc.
Đảm bảo ăn chín uống sôi, rửa tay bằng xà phòng trước khi ăn.
Không giết mổ, vận chuyển, mua bán da cầm và sản phẩm da cầm không rõ nguồn gốc.
Hạn chế tiếp xúc giết mổ, ăn các loại động vật hoang dã, đặc biệt là chim.
Khi phát hiện gia cầm ốm và chết thì tuyệt đối không được giết mổ và sử dụng.
Mà phải thông báo ngay cho chính quyền địa phương và đơn vị thú y trên địa bàn.
Người chăn nuôi, buôn bán, vận chuyển và giết mổ da cầm tuyệt đối tuân thủ các biện pháp dự phòng dịch bệnh thường quy.
Và khuyến khích đeo khẩu trang khi đi vào chợ gia cầm sống hoặc khu vực buôn bán gia cầm sống.
Rửa tay bằng xà phòng sau khi tiếp xúc với gia cầm hoặc sau khi đi vào chợ.
Khi có biểu hiện giống như cúm như là sốt, ho, đau ngực, khó thở thì phải đến ngay cơ sở y tế gần nhất để được tư vấn, khám và điều trị kịp thời.
Thưa quý vị, trường hợp tử vong do mắc cúm AH5N1 mới đây ở tỉnh Khánh Hòa đang là tâm điểm chú ý của nhiều người.
Bệnh nhân mắc cúm gia cầm là từ đâu? Là câu hỏi mà cơ quan chuyên môn đang nỗ lực điều tra.
Và trong đó có một nghi vấn bệnh nhân có đi bắt chim hoang dã.
Và một điểm đáng lưu ý là tại nơi ở của bệnh nhân thì cũng có nuôi chim hoang dã.
Một lần nữa, nguy cơ lây lan cúm gia cầm sang người tiếp tục được cảnh báo.
Và trong đó không thể bỏ qua mối nguy từ chim hoang dã.
Chim cảnh, chim phóng sanh, dễ nhìn thấy những dòng chữ này dọc theo nhiều con phố đông người ở Nha Trang.
Và bên trong đúng nghĩa là ngôi nhà của các loài chim hoang dã.
Các hộ gia đình này hoặc thu mua gom chim hoang dã từ những người săn bắt trong vùng.
Hoặc từ những đầu mối cung cấp chim hoang dã quy mô lớn ở những nơi khác.
Chim hoang dã nuôi giữ ở đây để sau đó các hộ kinh doanh bán cho những ai có nhu cầu.
Sau sự việc một bệnh nhân bị tử vong do mắc cúm AH5N1.
Các điểm bán chim hoang dã ở Nha Trang tìm cách né tránh mỗi khi thấy ống kính máy quay.
Săn bắt rồi mua bán, vận chuyển từ nơi vùng khu vực này qua khu vực khác.
Hoặc là chúng ta những người mua về để bán cho nguồn chim phóng sinh.
Đặc biệt là chúng ta đang quan.
Tâm là cúm gia cầm, sự lây lan từ khu vực này sang khu vực khác là cũng có thể xảy ra.
Tại các điểm mua bán chim hoang dã ở Nha Trang.
Những ngày qua, một số người cẩn trọng hơn thực hiện các biện pháp để kiểm soát cúm gia cầm.
Tuy nhiên, không phải ai cũng quan tâm đúng mức.
Và cũng không phải ai cũng biết cách phòng ngừa mối nguy lây cúm gia cầm sang người.
Lâu nay thì mình cũng bán nhiều năm mà cũng có trải qua nhiều mùa dịch rồi.
Nói chung cũng có kinh nghiệm, cũng không thấy không có gì hết.
Một số kết quả rà soát chỉ ra rằng đã phát hiện virus cúm gia cầm.
Trên 100 loài chim hoang dã.
Trong đó có một số loài được cho là vật chủ tự nhiên của virus cúm gia cầm.
Điều đáng nói, hầu hết các loài chim hoang dã nhiễm virus cúm gia cầm.
Lại không có biểu hiện triệu chứng.
Nuôi gia cầm, gà, vịt thì bên hệ thống chăn nuôi và thú y thì có là tiêm ngừa vaccine.
Nhưng mà chim hoang dã thì chúng ta hầu như chúng ta không thấy cái việc phòng bệnh cho chim.
Và cái việc mà chim chết thì thường thường cũng không có quan tâm để xử lý.
Bộ Y tế nhận định trong thời gian tới.
Vẫn tiềm ẩn nguy cơ lây nhiễm cúm gia cầm sang người.
Hơn nữa, virus AH5N1 là chủng cúm động lực cao.
Người nhiễm thường diễn tiến nặng, tỷ lệ tử vong trên 50%.
Trong khi đó, từ đầu năm đến nay, cả nước ghi nhận 6 ổ dịch cúm gia cầm.
Với 8.000 con gia cầm mắc bệnh.
Vì vậy vào lúc này, dự phòng mối nguy lây nhiễm cúm gia cầm sang người.
Là công việc không thể lơ là.
Và nhất là không thể chủ quan trước những mối nguy từ chim hoang dã.
Bởi thực tế cho thấy động vật hoang dã có liên quan đến nhiều dịch bệnh truyền nhiễm mới nổi.